Liên quan đến vụ vây bắt đối tượng sử dụng xe ô tô vận chuyển ma túy.
Công an tỉnh Long An bước đầu thông tin đã bắt tổng cộng 5 đối tượng, thu 18 bánh heroin, 6 kg ma túy đá.
Do chuyên án ma túy vẫn đang trong quá trình điều tra.
Nên bước đầu công an tỉnh Long An mới khởi tố vụ án giết người.
Sau khi xác định người điều khiển phương tiện xe bán tải có dấu hiệu cố ý tước đoạt tính mạng của người khác.
Khi đâm trực diện vào hai người đi xe máy và thiếu tá Nguyễn Xuân Hào.
Hậu quả khiến thiếu tá Hào hy sinh, hai người dân là Huỳnh Nguyễn Trí Mẫn sinh năm 1994.
Trú tại quận 5, tp Hồ Chí Minh và Phan Thị Kim Thanh, sinh năm 1973, trú tại quận 12, tp Hồ Chí Minh tử vong.
Qua công tác điều tra, ngoài hai đối tượng trong xe ô tô gây ra vụ việc trên.
Công an tỉnh Long An đã truy xét và bắt thêm ba đối tượng.
Danh tính của cả năm đối tượng chưa được thông tin.
Khám xét chiếc xe bán tải, công an tỉnh Long An thu giữ 4 bánh heroin.
Và 5 kg tinh thể được xác định là ma túy đá.
Khám xét nhà các đối tượng, công an tỉnh Long An thu giữ thêm 14 bánh heroin.
Và 1 kg ma túy đá được các đối tượng cất giấu xung quanh nhà, cách hiện trường khoảng 20 km.
Lợi dụng địa bàn thị xã Sapa là địa điểm du lịch.
Các đối tượng tại Sapa đã móc nối với các đối tượng tại Sơn La cất giấu ma túy trên xe cá nhân.
Rồi chuyển sang thị xã Sapa tiêu thụ.
Công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
công an tỉnh long an thu giữ thêm mười bốn bánh heroin và một kg ma túy đá
Ô Quý Hồ, thị xã Sapa, tổ công tác bất ngờ áp sát xe ô tô mang biển kiểm soát 26A 16508.
Kiểm tra và bắt giữ hai đối tượng Vừ Nọ Sành và Vừ A Cở cùng chú tại Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin, 1.800 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại cùng một số vật chứng liên quan.
Đầu tranh mở rộng chuyên án, cơ quan công an khám xét khẩn cấp nơi ở đối với Má A Lư.
Trú tại phường Phan Xipang, thị xã Sapa, thu giữ hai bánh heroin, hơn 300 gram thuốc viện.
Ba kíp mìn và ba thỏi thuốc nổ, 250 triệu đồng, một xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đang vào cuộc điều tra mục đích động cơ người tung tin đồn.
Bà Đỗ Thị Yên, giám đốc quỹ tín dụng phường 2 ở thành phố Bảo Lộc vỡ nợ.
Khiến nhiều người hoang mang đến rút tiền trước kỳ hạn.
Theo đó, công an thành phố đang chỉ đạo các đội nghiệp vụ và công an các phường xã trên địa bàn.
Tập trung làm việc với một số đơn vị doanh nghiệp và khu dân cư.
Để xác minh điều tra làm rõ sự việc.
Qua đó, cơ quan chức năng sẽ làm rõ động cơ, mục đích của người tung tin thất thiệt.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan công an cũng thu thập tài liệu chứng cứ đối với các trường hợp cố tình kích động.
Lan truyền thông tin thất thiệt, gây ảnh hưởng đến uy tín danh dự của cá nhân bà Đỗ Thị Yên.
Và hoạt động của Quỹ tín dụng nhân dân phường 2 nói riêng.
Các quỹ tín dụng nhân dân trên địa bàn thành phố Bảo Lộc nói chung. Từng có một tiền án về tội trộm.
Cắp tài sản nhưng không có chí thú làm ăn mà lại ngựa quen đường cũ. Trần Văn.

thưa quỹ quyền của chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh
Làm việc, Bắc khai nhận chiếc xe máy trên vừa trộm cắp tại huyện Nam Sách. Đối tượng còn khai nhận trước đó còn trộm cắp một xe máy của người dân ở phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương. Thưa ủy quyền của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, đại diện Ban Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau đã trao bằng khen cho hai cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong khám phá nhanh vụ án trộm cắp tài sản và tặng giấy khen của giám đốc công an tỉnh.
Cho nhiều cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Theo đó, ngày 16 tháng 4, tại khóm 3 thị trấn U Minh, huyện U Minh.
Xảy ra vụ mất trộm tài sản có tổng trị giá khoảng 869 triệu đồng.
Bằng sự nỗ lực quyết tâm của cán bộ chiến sĩ, khoảng 18 h ngày 19 tháng 4.
Lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng Nguyễn Chí Cường là thủ phạm gây ra vụ trộm trên.
Và thu giữ nhiều tăng vật quan trọng của vụ án.
Ghi nhận thành tích trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã tặng bằng khen cho hai cá nhân.
Thuộc phòng cảnh sát hình sự và công an thành phố Cà Mau.
Cũng nhân dịp này, Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau đã tặng giấy khen cho 6 cá nhân.
Có thành tích trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bằng nhiều giải pháp cách làm sáng tạo, cải cách thủ tục hành chính của tỉnh Quảng Ninh.
Đã tác động tích cực, tạo môi trường sản xuất kinh doanh thông thoáng, thuận lợi cho người dân.
Nhà đầu tư doanh nghiệp, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tại trụ sở công an phường Hòa Lạc, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Bà Lê Thị Thu Anh đến công an phường để làm thủ tục thay đổi nơi ở cho gia đình.
Trước đó, để giải quyết thủ tục này.
Bà phải viết tay nhiều loại giấy tờ.
Bây giờ chỉ cần điền vào một tờ giấy ngắn gọn.
Mọi thao tác đều do cán bộ công an thực hiện trên hệ thống máy tính kết nối dữ liệu dân cư.
Hòa Lạc để làm cái công tác thay đổi cái địa chỉ trong gia đình. Trong những lần giao dịch về liên quan đến công tác phường thì tôi thấy rất là thuận lợi, bởi vì đối với công an phường thì cũng có các đồng chí là thường trực ở đây và có hướng dẫn chỉ đạo rất là rõ ràng cho người dân và không gây bất tiện gì cho chúng tôi.
Được tiện lợi và nhanh chóng.
Công dân có thể ngồi tại nhà và truy cập vào cái hệ thống trên máy tính.
Tra cứu thông tin dữ liệu của mình ở trên các nền tảng VNeID đó.
Và từ đó công dân nhập các thông tin của mình vào trong dịch vụ công để mình đăng ký các dịch vụ công.
Như đăng ký thường trú, tạm trú, lưu trú hay là cấp đăng ký xe, biển số xe.
Tất cả đều tự trên mạng được hết, cả hộ chiếu nữa.
Không cần phải đến các trụ sở mà họ có thể khai trực tiếp ở trên mạng và nhận kết quả qua mạng luôn.
Để nâng cao hiệu quả giải quyết các thủ tục hành chính.
Điều quan trọng là cần nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức.
Nhất là đổi mới lề lối, tác phong làm việc, tiếp dân, giải quyết các công việc có liên quan đến quyền và lợi ích của người dân.
Đảm bảo đúng quy định, công khai, minh bạch, thực hiện nguyên tắc năm tại chỗ.
Tiếp nhận, thẩm định, phê duyệt, đóng dấu, trả kết quả tại trung tâm hành chính công. Đến thời điểm này thì cái tỷ lệ nộp hồ sơ trực tuyến tại Móng Cái là trên 80%. Đây cũng là một cái.
Chúng tôi cũng đang cơ đẩy rất đẩy mạnh, đó là nó là một cái cơ sở để chúng ta xây dựng cái cơ sở dữ liệu về thông tin thủ tục hành chính cũng như là số hóa các cái quy trình giải quyết thủ tục hành chính 5 bước. Tôi đến gắn chứng minh thư ấy, đồng chí hướng dẫn rất là nhiệt tình về tất cả các những ứng dụng trên điện thoại đấy.
Nói chung là đồng chí hướng dẫn là tỉ mỉ.
Coi lợi ích, sự hài lòng của công dân, tổ chức làm thước đo cho hiệu quả công việc.
Với những kết quả đạt được trong công tác cải cách thủ tục hành chính.
Đã tạo sự thông thoáng, cởi mở từ bộ máy hành chính phục vụ nhân dân và doanh nghiệp.
Một cách chuyên nghiệp, góp phần thu hút đầu tư, phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững.
Thời gian tới, tỉnh Quảng Ninh sẽ tiếp tục đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Gắn với chuyển đổi số một cách thực chất, đảm bảo thông suốt, công khai, thuận lợi. Thưa quý vị.
Lợi dụng địa bàn thị xã Sapa là địa điểm du lịch.
Các đối tượng tại Sapa, Lào Cai móc nối với các đối tượng tại Sơn La.
Cất giấu ma túy trên xe cá nhân rồi chuyển sang thị xã Sapa tiêu thụ.
Công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Tại khu vực phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa.
Tổ công tác bất ngờ áp sát xe ô tô biển kiểm soát 26A.
Kiểm tra và bắt giữ hai đối tượng Vừ Nọ Sành và Vừ A Cở cùng chú tại Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin, 1.800 viên ma túy tổng hợp.
Hai điện thoại cùng một số vật chứng liên quan.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, cơ quan công an khám xét khẩn cấp nơi ở.
Đối với Má A Lư, trú tại phường Phan Xipang, thị xã Sapa.
Thu giữ hai bánh heroin, hơn 300 gam thuốc viện, ba kíp mìn, ba thỏi thuốc nổ.
mươi triệu đồng, một xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp vừa kiểm tra phát hiện tại khu đất.
Thuộc ấp Tân Bình, xã Phong Hòa, huyện Lai Vung có trồng nhiều cây cần sa trái phép.
Qua xác minh được biết số cần sa trên do Lê Minh Phương sinh năm 1979.
Chú địa phương trồng và chăm sóc.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà ông Phương, lực lượng chức năng thu giữ.
Thêm 5 cây cần sa, tổng trọng lượng cần sa đã thu giữ.
Là 201 cây, nặng 155,5 kg.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào tối ngày hôm qua 23 tháng 4, đám cháy lớn tiếp tục diễn ra.
Tại khu vực rừng quanh khu vực núi Voi, xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy thực bì xuất hiện vào lúc 12 h ngày 23 tháng 4.
Sau khi phát hiện vụ cháy, lực lượng chức năng đã phối hợp cùng với địa phương.
Cơ bản khống chế được đám cháy.
Tuy nhiên đến khoảng 17 giờ cùng ngày, ngọn lửa tiếp tục bùng phát trở lại và lan rộng.
Theo lãnh đạo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng, vụ cháy bùng phát trở lại.
Do những cây mục và thực bì bắt lửa, cháy bùng lên.
Hiện lực lượng chữa cháy đang tiếp cận hiện trường, tiếp tục dập lửa.
Khoanh vùng chữa cháy, không để cháy lan sang khu vực khác.